Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 h 30 phút, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự.

trong một theo dòng sự kiện hôm nay việt nam và các thực bản của nền kinh tế toàn cầu hai nghìn mười bảy
Theo dòng sự kiện hôm nay, Việt Nam và các kịch bản của nền kinh tế toàn cầu 2017. Thử nghiệm thành công điều trị ung thư bằng vàng.
Kính thưa quý vị, năm 2016, ngành ngân hàng đã làm tốt công tác hoạch định, giữ ổn định kinh tế vĩ mô, giữ chỉ tiêu lạm phát, kiểm soát tốt các vấn đề tiền tệ, không gây bất ổn, kiểm soát có dư địa trong lạm phát để chính phủ điều hành mặt bằng giá, tạo lòng tin của người dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Tạo điều kiện cho nền kinh tế phát triển bền vững. Tuy nhiên, hệ thống ngân hàng vẫn còn nhiều điều phải xử lý như cơ cấu tín dụng còn biểu hiện rủi ro, xử lý nợ xấu, tái cơ cấu khó khăn.
Trong năm 2017, Ngân hàng Nhà nước phải vừa thực hiện tốt các công cụ chính sách tiền tệ để kiểm soát lạm phát dưới 4%, giữ ổn định kinh tế vĩ mô, vừa phải có đột phá trong xử lý các ngân hàng yếu kém và nợ xấu, đồng thời góp phần đạt mục tiêu tăng trưởng kinh tế là 6,7% đã đề ra.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng.
Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai nhiệm vụ ngân hàng năm 2017 diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao những thành tựu quan trọng đã đạt được của ngành ngân hàng trong năm 2016.
Chính sách tiền tệ được điều hành chủ động, linh hoạt, lạm phát được kiểm soát, tạo thuận lợi trong điều hành chính sách tài khóa và giá các mặt hàng thiết yếu.
Mặt bằng lãi suất ổn định và có xu hướng giảm, tỷ giá và thị trường ngoại tệ, thị trường vàng khá ổn định, củng cố lòng tin của thị trường vào đồng tiền Việt Nam, đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài.
Dự trữ ngoại hối đạt 41 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước tới nay.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Thủ tướng cũng chỉ rõ lĩnh vực tiền tệ, tín dụng ngân hàng vẫn còn một số bất cập, hạn chế do cả nguyên nhân chủ quan và khách quan.
Việc xử lý nợ xấu và các ngân hàng yếu kém còn chậm, chưa thực chất.
Nhất là các ngân hàng thương mại mua là không đồng và ngân hàng bị kiểm soát đặc biệt. Là năng lực quản trị điều hành, chất lượng nguồn nhân lực trong hệ thống ngân hàng còn bất cập.
Ý thức chấp hành pháp luật trong hoạt động ngân hàng của một số tổ chức tín dụng còn thấp, trong khi năng lực thanh tra giám sát của ngân hàng nhà nước chưa đáp ứng được yêu cầu.
Nên chưa phát hiện, chưa cảnh báo kịp thời, chưa phòng ngừa kịp thời một số rủi ro tiềm ẩn và sai phạm của các tổ chức tín dụng.
Thủ tướng cũng chỉ rõ rủi ro hoạt động tín dụng vẫn đáng lo ngại do nhiều tổ chức tín dụng tiếp tục đẩy mạnh cho vay vốn đầu tư chung dài hạn, làm gia tăng chênh lệch kỳ hạn giữa huy động vốn và cho vay.
Mức độ tiếp cận dịch vụ ngân hàng còn chưa đồng đều giữa các nhóm dân cư và các tổ chức kinh tế.
Tình trạng tín dụng đen phát triển mạnh, nhất là ở vùng nông thôn, do đó Ngân hàng Nhà nước các địa phương, các ngân hàng thương mại và chính quyền địa phương cần tăng cường giáo dục ý thức tín dụng cho người dân.
Thủ tướng yêu cầu trong năm 2017, Ngân hàng Nhà nước cần chỉ đạo điều hành tăng trưởng tín dụng hợp lý ngay từ đầu năm và hướng tín dụng vào những lĩnh vực ưu tiên. Nâng cao chất lượng tín dụng, kiểm soát cơ cấu tín dụng, lưu ý các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro, đừng để đầu năm thong thả, cuối năm vất vả chạy dồn.
Theo báo cáo năm 2016, công tác dân vận của cả hệ thống chính trị.
Có những chuyển biến tích cực và đạt được những kết quả quan trọng.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư Chính phủ và các cấp ủy Đảng chính quyền.
Đã ban hành nhiều văn bản chỉ đạo sâu sát công tác dân vận trong tình hình mới.
Sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Hệ thống dân vận các cấp đã được củng cố kiện toàn, đáp ứng yêu cầu được giao.
Năm 2017, công tác dân vận phải gắn sát với quá trình triển khai.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Đinh Thế Huynh.
Biểu dương những nỗ lực của các cấp ủy Đảng, chính quyền, lực lượng vũ trang.
Mặt trận, các đoàn thể nhân dân và đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận.
Trong thời gian vừa qua, đồng chí đặc biệt lưu ý.
Cần tập trung giải quyết kịp thời có hiệu quả những bức xúc của nhân dân.
Qua đó củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng và Nhà nước.
Tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng chí Trương Thị Mai đã trao huân chương độc lập hạng nhì.
Cho đồng chí Nguyễn Thế Trung, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực.
Ban Dân vận Trung ương và đồng chí Lò Văn Giàng.
Nguyên Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc.
Trong quá trình công tác.
Cũng trong ngày hôm nay, Ban Đối ngoại Trung ương đã tổ chức hội nghị.
Tổng kết công tác năm 2016, xác định phương hướng công tác năm 2017.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Theo báo cáo tổng kết của Ban Đối ngoại Trung ương.
Năm 2016, ban đã triển khai tích cực và hiệu quả.
Có trọng tâm trọng điểm các hoạt động đối ngoại trên kênh Đảng.
Trên song phương và đa phương, góp phần mở rộng.
Và tăng cường thực chất quan hệ đối ngoại của Đảng.
Tạo được bước chuyển biến mới trong quan hệ với các chính đảng trên thế giới.
Nhất là với các nước lớn.
Nước láng giềng và đối tác quan trọng.
Tăng cường vị thế quốc tế của đất nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thường trực Ban Bí thư Đinh Thế Huynh.
Chỉ rõ một số nhiệm vụ trọng tâm của Ban Đối ngoại Trung ương.
Trong thời gian tới, đó là tăng cường hơn nữa công tác nghiên cứu chiến lược.
Dự báo về chính sách và quan hệ của các nước, tình hình thế giới và khu vực.
Cần tiếp tục làm tốt công tác thẩm định, tham mưu với Bộ Chính trị.
Ban Bí thư lãnh đạo, chỉ đạo công tác đối ngoại ngày càng chặt chẽ, hiệu quả.
Đồng thời triển khai có hiệu quả các hoạt động đối ngoại.
Nhất là đối ngoại cấp cao, tăng cường công tác quản lý thống nhất.
Các hoạt động đối ngoại theo quy chế 279.
Ban Đối ngoại Trung ương tiếp tục triển khai thực hiện tốt nghị quyết.
Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Gắn với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Sáng nay, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 16 đã tổ chức.
Hội nghị Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố lần thứ 7.
Đến dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Thảo luận tại hội nghị, các đại biểu đều thống nhất cao với báo cáo được nêu.
Và đánh giá cao sự tập trung chỉ đạo quyết liệt, đổi mới trong cách nghĩ.
Và cách làm của Đảng bộ thành phố Hà Nội đã tạo thuận lợi cho người dân.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần, vật chất, bộ mặt văn minh trật tự đô thị.
Đổi thay rất nhiều, thu hút nhiều khách du lịch đến với Hà Nội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh.
Với tinh thần đoàn kết, nỗ lực, quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Sự đồng thuận của các tầng lớp nhân dân thủ đô, Đảng bộ thành phố.
Đã lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện nhiệm vụ chính trị năm 2016.
Đạt được những kết quả tích cực, toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế thủ đô đã vượt qua khó khăn, phục hồi và có mức tăng trưởng khá.
Thu ngân sách nhà nước trên địa bàn cũng đã đạt được gần 176 nghìn tỷ.
Tăng 3,8% so với kế hoạch.
trân trọng những kết quả đạt được trong năm hai nghìn mười sáu
Năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội, chúng ta còn băn khoăn và trăn trở.
Với những việc còn tồn tại, những việc chưa làm được, còn yếu kém.
Như các báo cáo và các ý kiến đã phát biểu.
Từ những việc làm được và chưa làm được của năm 2016.
Chúng ta thêm nhiều bài học quý báu cho công tác chỉ đạo điều hành.
Và tổ chức thực hiện và làm cơ sở cho năm 2017 và những năm tiếp theo.
Phát huy những kết quả đã đạt được, Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Quyết tâm phấn đấu hoàn thành kế hoạch đã đề ra trong năm 2015.
Và những năm tiếp theo, trên cơ sở tiếp tục đổi mới mạnh mẽ.
Trong cách nghĩ và cách làm, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cũng như tạo chuyển biến lớn.
Trong bộ mặt văn minh đô thị.
Chiều nay, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức lễ phát động cuộc thi các tác phẩm báo chí về công tác giảm nghèo.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tới dự và phát biểu khai mạc.
Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Tại cuộc họp của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
về các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cuộc thi các tác phẩm báo chí về công tác giảm nghèo.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Được tổ chức với mục đích tăng cường sự quan tâm.
Của các cơ quan báo chí đối với công tác giảm nghèo.
Đẩy mạnh việc thông tin về chủ trương, đường lối chính sách pháp luật.
Của nhà nước về giảm nghèo, tập trung tuyên truyền các địa phương.
Tập thể cá nhân, hộ gia đình nổi bật trong giảm nghèo bền vững.
Những gương điển hình, kinh nghiệm vươn lên thoát nghèo.
Thực hiện tốt công tác trợ giúp cho người nghèo, phổ biến các kinh nghiệm.
Sáng kiến, mô hình giảm nghèo có hiệu quả để phát huy và nhân rộng.
Các tác phẩm báo chí sẽ được tuyển chọn đánh giá qua các tiêu chí cụ thể.
Lễ trao giải sẽ được tổ chức vào dịp Ngày vì người nghèo.
Tháng 10 hàng năm hoặc thời điểm phù hợp.
Và chính thức phát động cuộc thi tiếp theo.
Việt Nam và các kịch bản của nền kinh tế toàn cầu 2030.
Trong mục theo dòng sự kiện sẽ có trong ít phút nữa của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, sau gần một tuần đi vào hoạt động.
Xe buýt nhanh BRT bước đầu đã nhận được những ý kiến phản hồi tích cực.
Từ phía người dân. Bên cạnh đó, việc tiếp tục hoàn thiện hệ thống hạ tầng.
Và rút kinh nghiệm khi đưa hệ thống xe buýt nhanh vào tham gia giao thông.
Được kỳ vọng sẽ góp phần phát triển hệ thống giao thông công cộng.
Giảm ùn tắc và tai nạn giao thông tại nước ta.
Đây là một điểm dừng đỗ xe buýt nhanh tại đường Láng Hạ.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội. Nếu như trước kia, điểm dừng đỗ này.
Luôn trong tình trạng lộn xộn do việc tổ chức, điều tiết giao thông trên tuyến.
Gặp nhiều khó khăn, gây xáo trộn tới các phương tiện khác, thì hiện nay.
Điểm dừng đỗ này đã trở nên quy củ và thuận tiện hơn cho người dân.
Để có được kết quả này là do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Và Tổng công ty Vận tải Hà Nội đã thường xuyên cập nhật, ghi nhận các ý kiến.
Của người dân để tiếp tục hoàn thiện hệ thống hạ tầng và rút kinh nghiệm cho hệ thống xe buýt nhanh, góp phần từng bước.
Thay đổi thói quen sử dụng phương tiện công cộng của người dân thủ đô. Đây là lần đầu tiên tôi đi và tôi cảm thấy là tuyến xe buýt nhanh này đi rất tiện lợi cho bà con và rất là tốt. Thế mà tinh thần phục vụ của lái xe hoặc là các nhân viên là rất là tốt. Đấy, tôi tin tưởng rằng tuyến xe này sẽ coi như là được lòng người dân và người dân sẽ đáp ứng được nhu cầu và đưa cái Hà Nội trở nên văn.
Đây là một tuyến bút tôi thấy rất thuận lợi cho những người dân.
Từ Hà Đông cho về tới Hà Nội.
Tôi đã đi thử rồi và hôm nay tôi lại được đi nữa.
Tôi thấy thuận lợi vô cùng nếu như bà con nhân dân mình.
Chấp hành theo quy định của giao thông vận tải.
Tức là đường dành riêng cho xe BRT.
Được đảm bảo an toàn thì tuyến buýt thật là tuyệt vời của Việt Nam mình. Tôi cũng mong.
Người dân Hà Nội là sẽ có ý thức đi xe buýt.
Để xe buýt sẽ phục vụ rộng rãi hơn.
Và cho đỡ ùn tắc cho giao thông.
Được chính thức đưa vào khai thác từ ngày 31 tháng 12 năm 2016, 35.
Xe buýt nhanh BRT tuyến Kim Mã, Yên Nghĩa.
Có tần suất hoạt động từ 3 đến 5 phút một chuyến.
Đã thu hút hàng nghìn người dân tham gia sử dụng.
Chúng tôi hy vọng việc đầu tư vào BRT.
Sẽ đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân. Hiện nay, dân số tăng nhanh.
Cùng với việc sở hữu phương tiện cá nhân tăng cao.
Làm cho giao thông thành phố ngày càng phức tạp hơn.
Vì vậy, khi đưa ra và thực hiện dự án này.
Chúng tôi mong muốn sẽ nhận được sự đồng thuận.
Chung tay góp sức của tất cả mọi người.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, trở ngại cần khắc phục.
Tuy nhiên, hệ thống xe buýt nhanh BRT.
Được hứa hẹn sẽ thay thế cho lượng phương tiện cá nhân.
Đang ngày càng tăng cao.
Và trở thành loại hình giao thông công cộng.
Chủ yếu như các nước tiên tiến trên thế giới đang sử dụng.
Có thể nói việc xây dựng và đưa vào vận hành.
Tuyến xe buýt nhanh là một việc làm thiết thực.
Giúp giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.
Đồng thời giảm tải cho hệ thống xe buýt hiện có.
Tuy nhiên, trong bối cảnh giao thông phức tạp như hiện nay.
Sẽ cần nhiều phương án tổ chức giao thông hơn nữa.
Để tạo điều kiện cho xe buýt nhanh hoạt động hiệu quả.
Từng bước xây dựng thói quen đi lại văn minh.
Góp phần giảm ùn tắc trên địa bàn thủ đô.
Và đáp ứng tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân.
Tổng hội Xây dựng Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Lựa chọn biểu tượng hoa sen cho thiết kế nhà ga sân bay Long Thành.
Đây là phương án 3 trong tổng số 9 phương án.
Đang được đưa ra lấy ý kiến cộng đồng.
Phương án kiến trúc ba lấy ý tưởng từ hình ảnh bông hoa sen cách điệu.
Sử dụng xuyên suốt trong quá trình thiết kế.
Áp dụng vào thiết kế mái, phối cảnh từ góc nhìn mặt chính nhà ga.
Cảnh quan vị trí bên trên mái nhà để xe.
Nội thất khu vực sảnh làm thủ tục.
Hình khối khu vực nhà ga chính sử dụng ý tưởng là những cánh hoa sen.
Bên cạnh đó, khu vực nhà để xe ngoài trời.
Trên mái sử dụng làm công viên cây xanh.
Kết hợp với hồ nước lớn tại vị trí trung tâm.
Cũng lấy ý tưởng bông sen làm điểm nhấn cho khu vực này.
Năm 2017, xu thế toàn cầu hóa đang được nhận định.
Chững lại kết hợp với việc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Cùng với việc không thông qua cải cách hiến pháp của Ý.
Thế giới có xu hướng quay lại bảo hộ.
Tình hình thế giới và kinh tế thế giới đứng trước những bất định.
Giá vàng biến động liên tục khó dự báo.
Nếu Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP không được thông qua.
Sẽ tác động tới những nước nhập khẩu vốn.
Đối với Việt Nam, năm 2017 sẽ là giai đoạn của điều chỉnh.
Đổi mới nền kinh tế thông qua quá trình tái cơ cấu lại nền kinh tế.
Cải cách thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Đổi mới mô hình tăng trưởng.
Dự báo môi trường kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2016, kinh tế thế giới được dự báo.
Là sẽ tiếp tục phục hồi, song thấp hơn kỳ vọng.
Do một loạt những yếu tố rủi ro còn hiện hữu.
Như là xung đột chính trị gia tăng, tốc độ phục hồi chưa bền vững.
Ở hầu hết các nền kinh tế đang nổi, tốc độ tăng trưởng thương mại và đầu tư yếu.
Điển hình, sự kiện người Anh bỏ phiếu chọn rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Chiến thắng bất ngờ của tỷ phú Donald Trump trong cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Các nước xuất khẩu dầu mỏ đã đạt được thỏa thuận sản xuất.
Và Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed nâng lãi suất lên 0,25.
Đã tác động sâu rộng đến kinh tế toàn cầu.
Vào thời điểm đầu của năm 2016, chỉ sau 10 ngày giao dịch.
Chứng khoán toàn cầu đã mất hơn 4.000 tỷ đô la Mỹ.
Cuối tháng 6, việc người Anh bỏ phiếu chọn rời khỏi Liên minh.
Châu Âu đã khiến cả thế giới bất ngờ do những dự báo trước đó đều nghiêng.
Về khả năng ở lại, từ thị trường chứng khoán đến giá vàng, dầu thô, tiền tệ.
Đều biến động kỷ lục vì kết quả này. Bảng Anh có ngày mất giá mạnh nhất.
Lịch sử khi giảm hơn 8% so với đô la Mỹ, xuống đáy 30 năm so với đô la Mỹ.
Các thị trường châu Âu cũng lao dốc ngay khi mở cửa, với nhiều ngân hàng.
Mất tới 1/3 vốn hóa chỉ trong nửa giờ. Nhà đầu tư ồ ạt rút tiền khỏi.
Các tài sản rủi ro để đổ vào công cụ trú ẩn, khiến giá vàng và yên Nhật tăng vọt.
Hàng loạt ngân hàng trung ương tại Anh, châu Âu và Mỹ sau đó đã phải lên tiếng.
Trấn an thị trường và cam kết bơm tiền hỗ trợ các nhà băng để đối phó với biến động. Vai trò của người đứng đầu một quốc gia số 1 thế giới nó tác động rất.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
Nạn nhân lớn nhất của tình trạng này là các quỹ lương hưu và ngành bảo hiểm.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
Đồng peso Mexico mất giá tới 13%, xuống thấp nhất mọi thời đại.
Trong khi đó, giá vàng lên sát 1.337 đô la Mỹ một ao và yên Nhật tăng gần 4% so với đô la Mỹ.
Chứng khoán châu Âu và châu Mỹ cũng đi xuống khi mở cửa.
Nhưng đà giảm sau đó dần phục hồi.
Cú sốc từ bầu cử Mỹ chỉ kéo dài vài giờ.
Nhà đầu tư sau đó nhanh chóng lạc quan trở lại khi ông Trump sẽ thay đổi diện mạo cho nước Mỹ.
Bằng các biện pháp kích thích tài khóa, giảm thuế và giảm quy định với các doanh nghiệp Mỹ.
Tổng cộng trong một tháng sau bầu cử, chứng khoán thế giới đã có thêm 2.000 tỷ đô la Mỹ.
Cuối tháng 11, tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC đã họp tại Viên Áo.
Đồng ý cắt giảm sản xuất 1,2 triệu thùng một ngày.
bắt đầu từ tháng 1 năm sau. Mức giảm này tương đương 3%.
Đưa sản xuất tổng thể về 32,5 triệu thùng một ngày.
Tổ chức này hiện đóng góp 1/3 nguồn cung toàn cầu.
Giá dầu thế giới đã tăng hơn 10% sau thông tin này.
Vào trung tuần tháng 12 năm 2016, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed nâng lãi suất lên 0,25.
và khả năng sẽ nâng nhiều lần nữa trong năm hai nghìn mười bảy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
Lãi suất tại Mỹ tăng sẽ phơi bày nhiều điểm yếu của Trung Quốc.
Một trong số đó là tỷ lệ sử dụng đòn bẩy tài chính trong doanh nghiệp cao nhất thế giới.
Thưa quý vị, năm 2017, thế giới chờ đợi sẽ diễn ra nhiều biến động và sự kiện lớn.
Tạo ra cả cơ hội và thách thức đối với kinh tế toàn cầu.
Trong đó có thể kể đến những biến động chính trị tại các nền kinh tế hàng đầu.
Như Mỹ, Trung Quốc, Pháp, Đức, sự kiện Brexit.
Vấn đề toàn cầu hóa và tự do thương mại.
Đứng trước thử thách bởi chủ nghĩa dân túy thiên hữu lên ngôi.
Theo các chuyên gia kinh tế của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Nền kinh tế Việt Nam sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn trong thời gian tới.
Do những bất ổn trên thị trường toàn cầu khi hội nhập sâu rộng.
Vậy để khắc phục những hạn chế do sự biến động của thị trường thế giới.
Khi TPP có thể bị vô hiệu hóa do chính quyền mới ở Mỹ.
Và thị trường EU có biến động.
Khiến cho việc triển khai các FTA đã ký sẽ không suôn sẻ.
Thì sự chuẩn bị của Việt Nam sẽ ra sao khi đối mặt với những thách thức này trong năm 2017? Dự báo kinh tế của năm 2017 đã thay đổi ngược hẳn so với các công bố trước đó về tác động của việc ông Donald Trump đắc cử tổng thống với nền kinh tế Mỹ và toàn cầu. Tại Mỹ, nền kinh tế đầu tàu thế giới, tỷ lệ thất nghiệp hiện đã giảm. 3 tuần sau khi công bố kết quả bầu cử tổng thống Mỹ, dự báo tăng trưởng của Mỹ đã nâng từ 1,9% lên 2,7% cho năm 2017. Trên thực tế, ông Trump đã hứa hẹn sẽ mang đến nhiều thay đổi nhằm.

Nhiều vào những thực thi của ông Trump, ít nhất là trong ngắn hạn. Thương mại.
Cầu vốn đang ảm đạm được dự đoán sẽ còn đi xuống. Việc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tăng lãi suất đồng đô la Mỹ sẽ tạo sóng cho các nền kinh tế mới nổi trong việc quản lý tỷ lệ lạm phát cũng như khiến niềm tin kinh doanh đi xuống. Do đó, tương lai của các nền kinh tế mới nổi được phán đoán sẽ tiếp tục mong manh và phần lớn các nền kinh tế châu Á.
Chúng ta không thể quên được một cú sốc kinh tế trong năm 2016 là Brexit.
Cho đến bây giờ có thể nói rằng chúng ta đã tránh được một cuộc khủng hoảng kinh tế.
Thế nhưng nguy cơ đi xuống vẫn hiện hữu.
Hiện nay tổng thể bức tranh kinh tế toàn cầu đang rất bằng phẳng và không có triển vọng.
Đáng quan ngại hơn là xu thế chủ nghĩa dân túy đang lan rộng tại châu Âu.
Hai nền kinh tế chủ chốt tại châu Âu là Đức và Pháp sẽ bước vào cuộc bầu cử quan trọng vào năm tới.
Và kết quả cũng sẽ khó dự đoán.
Chắc chắn thị trường tài chính sẽ bị ảnh hưởng nếu căng thẳng chính trị xảy ra tại các điểm nóng bầu cử này.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD cho rằng.
Kinh tế Trung Quốc dự kiến tăng trưởng 6,4% năm 2019.
Thì kinh tế khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone có thể tăng trưởng 1,6% năm 2019.
Đáng chú ý, kinh tế Vương quốc Anh dự kiến tăng trưởng 1,2% năm 2019.
Kinh tế Nhật Bản được dự báo tiếp tục trì trệ trong năm 2017.
Do những bất ổn trong nội tại nền kinh tế và được dự báo sẽ chỉ đạt mức 0,5%.
Trong khi đó, ASEAN gặp khó khăn vì đồng đô la Mỹ tăng giá.
Trong bối cảnh Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Và Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực ASEP.
Với tương lai khó đoán, dự kiến sẽ là những chủ đề được đề cập đến nhiều trong năm nay.
Đối với Việt Nam, năm 2017 sẽ là giai đoạn của điều chỉnh.
Đổi mới nền kinh tế thông qua quá trình tái cơ cấu lại nền kinh tế.
Cải cách thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Dự báo môi trường kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Tôi tin rằng năm 2017 sẽ tiếp tục là một năm.
Mà nền kinh tế Việt Nam có những cái động lực mới.
Và chúng ta sẽ đạt được cái nhịp độ tăng trưởng.
Theo cái chủ trương của Quốc hội đề ra.
Và các doanh nghiệp Việt Nam sẽ nâng cao được năng lực cạnh tranh.
TPP thì có thể là cái triển vọng.
Có thể là xa hơn. Tuy nhiên.
Cũng kỳ vọng rằng là TPP có thể là sẽ vẫn tiếp tục được thông qua.
Cho dù có thể là cái thời gian thông qua nó dài hơn.
Hoặc là chúng ta có thể là phải đàm phán lại một số những cam kết.
Có thể là bên phía Hoa Kỳ.
Nếu như là chúng ta tận dụng được cái hiệp định thương mại tự do.
Với Liên minh Á Âu, Liên minh châu Âu, với Nhật Bản, với Hàn Quốc, vân vân.
Thì cái điều này sẽ mở ra là.
Để khả năng chúng ta xuất khẩu được tương đối tốt.
Tuy nhiên, bội chi ngân sách nhà nước và nợ công tiếp tục là rào cản cho tăng trưởng.
Mặc dù nguồn vốn nước ngoài suy giảm.
Nhưng giải ngân vốn đầu tư phát triển sẽ được thúc đẩy hơn.
Nguồn vốn FDI dự báo ổn định và thực chất hơn.
Xu hướng mua bán và sáp nhập doanh nghiệp sẽ phát triển mạnh.
Tuy nhiên, tiềm ẩn nguy cơ vốn ngoại chèn ép, thôn tính vốn nội.
Doanh nghiệp được khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi phát triển.
Xu hướng khởi nghiệp sẽ lên ngôi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Năm 2017 mới chỉ bắt đầu.
Qua những góc nhìn, những phân tích chuyên sâu của các chuyên gia kinh tế.
Và các nhà hoạch định chính sách cho thấy.
Kinh tế thế giới trong thời gian tới sẽ có nhiều những biến động khó lường.
Tuy nhiên, với sự thay đổi từ chính trường nước Mỹ.
Hy vọng rằng chúng ta sẽ được chứng kiến sự phục hồi của các thị trường.
Như dầu mỏ, chứng khoán hay tiền tệ.
thưa quý vị trong những ngày đầu năm hai nghìn mười bảy
Nền kinh tế thế giới đang có những chuyển biến tích cực.
Khép lại năm 2016 tại châu Âu.
Các nước khu vực sử dụng đồng tiền chung Eurozone.
Đã tiếp tục duy trì đà tăng trưởng mạnh.
Với tổng sản phẩm quốc nội tăng mạnh nhất.
Trong vòng hơn 5 năm trở lại đây.
Hoạt động sản xuất đã dẫn đầu tốc độ tăng trưởng.
Hoạt động ngành du lịch cũng tăng ổn định.
Với tỷ lệ tăng đạt mức cao nhất trong tháng 11 năm 2015.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh nhất được ghi nhận.
Tại Tây Ban Nha và tiếp đó là Đức.
Pháp cũng đạt tốc độ tăng trưởng ở mức cao kỷ lục.
Trong vòng một năm rưỡi qua.
Song vẫn nằm dưới mức trung bình của Eurozone.
Tuy nhiên, áp lực về giá cả vẫn tiếp tục tăng.
Các nhà sản xuất và công ty hoạt động.
Trong lĩnh vực dịch vụ đang được hưởng lợi.
Khi đồng euro suy giảm.
Yếu tố giúp thúc đẩy hoạt động xuất khẩu hàng hóa.
Vừa khuyến khích các hoạt động du lịch.
Tới các nước Eurozone.
Eurozone đạt mức tăng trưởng.
0,4% tổng sản phẩm quốc nội trong quý tư.
Song nhu cầu nội khối có thể sẽ duy trì.
Ở mức hạn chế trong năm hai nghìn.
Do những bất ổn về chính trị.
Còn Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Vừa phát đi tín hiệu có thể đẩy nhanh.
Việc tăng lãi suất cơ bản.
Do những bất ổn đáng kể liên quan đến.
Các kế hoạch kích thích tài chính.
Của chính quyền Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Trong 4 năm tới.
Hầu hết các nhà hoạch định.
Chính sách của Fed đều cho rằng.
Nền kinh tế đầu tàu thế giới.
Có thể tăng trưởng nhanh hơn.
Nhờ những chính sách kích thích tài chính.
Dưới thời ông Trump.
Tuy nhiên, những chính sách của ông Trump.
Như cắt giảm thuế, đẩy mạnh đầu tư.
Vào cơ sở hạ tầng.
Bãi bỏ một số quy định.
Có thể tiềm ẩn bất ổn.
Và nếu được thực hiện.
Sẽ có khả năng khiến lạm phát tăng cao.
Do đó, để đối phó với sức ép lạm phát tăng.
Fed có thể phải đẩy nhanh.
Việc nâng lãi suất cơ bản.
Trong thời gian tới.
So với kế hoạch hiện tại.
Trước đó Fed dự kiến.
Sẽ tiến hành ba đợt tăng lãi suất.
trong năm hai nghìn mười bảy
Theo đó, lãi suất sẽ tăng lên mức một.
Vào cuối năm nay.
Tạp chí Chính sách Đối ngoại của Mỹ.
Mới đăng tải bài viết cho rằng.
Những hành động và bình luận.
Của Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Kể từ sau chiến thắng trong cuộc bầu cử.
Tháng 11 năm ngoái.
Đã cho thấy những thay đổi khá cơ bản.
Về chính sách đối với châu Á.
Mà chính quyền của ông Trump.
Có thể theo đuổi sau khi chính thức nắm quyền.
Vào ngày 20 tháng 1.
Tới đây.
Ông Trump cảnh báo phá vỡ những cam kết.
Lâu đời của Mỹ đối với các đồng minh.
Cũng như phá vỡ tự do thương mại.
Và quan hệ ngoại giao với Trung Quốc.
Điều này có thể gây ra sự bất ổn chiến lược.
Ở khu vực châu Á.
Việc tỷ phú Trump cam kết sẽ tăng cường.
Chi tiêu quốc phòng cũng như việc chỉ trích.
Chính quyền Tổng thống Barack Obama.
Xoay trục sang châu Á.
Báo hiệu Washington dưới thời ông Trump.
Sẽ tái xây dựng quyền lực cứng.
Tại khu vực này.
Về liên minh Washington Tokyo.
Dấu hiệu cho thấy giá trị của mối quan hệ.
Lâu năm này đối với tỷ phú Trump đã gia tăng.
Là khi ông đề nghị Tokyo.
Nên trang bị vũ khí hạt nhân để tự vệ.
Tuy nhiên, quan ngại lớn hơn cả.
Của các nước châu Á Thái Bình Dương.
Là việc ông Trump sớm từ bỏ hiệp định.
Đối tác xuyên Thái Bình Dương TPP.
Nếu các chính sách mang tính bảo hộ.
Của chính quyền Tổng thống đắc cử Trump.
Được thực hiện.
Các nước Đông Nam Á sẽ còn chịu tác động mạnh hơn.
Khi Mỹ là thị trường nhập khẩu.
Lượng hàng hóa lên tới hơn 100 tỷ đô la.
Mời quý vị chuyển đến với một thông tin vui.
Về y tế.
Các nhà khoa học Ai Cập đã thử nghiệm thành công.
Phương pháp điều trị ung thư bằng vàng trên động vật.
Mở ra nhiều hy vọng sống cho những bệnh nhân.
Mắc các căn bệnh ung thư nguy hiểm.
Các thí nghiệm được tiến hành trên 30 con chó.
Con mèo và hai con ngựa.
Đang mang trong mình các khối u ác tính.
Theo phương pháp đặc biệt này.
Các phân tử vàng có kích cỡ.
50 nanomet được đưa vào khối u.
Phút trước khi tia laser được sử dụng.
Để tương tác với các phân tử vàng.
Trong khối u.
Tình trạng bệnh sẽ có cải thiện tích cực.
Trong khoảng từ 5 đến 32 ngày.
Kết quả thử nghiệm cho thấy.
Việc điều trị ung thư bằng các phân tử vàng.
Không gây hại đến tính di truyền.
Của cơ thể động vật hay dị tật.
Ai Cập hiện được xem là quốc gia đi tiên phong.
Trong lĩnh vực điều trị ung thư.
Bằng các phân tử vàng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.